Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu tổ chức sơ kết hơn một năm triển khai thực hiện chỉ thị số 12 của Ban Thường vụ tỉnh về tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Chấn chỉnh lề lối tác phong làm việc, nâng cao trách nhiệm trong thực thi công vụ của cán bộ, đảng viên, công chức viên chức và cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Theo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu, sau hơn một năm triển khai thực hiện chỉ thị số 12 của Tỉnh ủy, gắn với đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, bước đầu đã tạo được chuyển biến tích cực, được cán bộ nhân dân trong tỉnh ghi nhận và đồng tình.
Đáng chú ý, tác phong, lề lối làm việc của đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức trong tỉnh bước đầu có tiến bộ.
Việc chấp hành giờ giấc làm việc, không sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn trong giờ làm việc, giờ nghỉ trưa của ngày làm việc, ngày trực cơ bản được khắc phục.
Bên cạnh kết quả đạt được, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã nêu rõ những hạn chế yếu kém, bất cập sau hơn một năm triển khai thực hiện chỉ thị số 12 của Tỉnh ủy.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 12 gắn với việc đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.